Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định truy nã một đối tượng cầm đầu.
Trong đường dây mua bán trồng cây cần sa lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Đó là Hồ Thanh Phong, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Ngày 3 tháng 4, lực lượng công an đồng loạt triệt phá 5 tụ điểm trồng cây cần sa quy mô lớn.
Ở xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại các điểm này, tổ công tác đã nhổ bỏ thu giữ hơn 1.900 cây cần sa tươi và hơn 78 kg cần sa khô.
Bước đầu làm rõ, cần sa sau khi được thu hoạch đưa về dãy của Phong để phơi và đóng gói.
Sau đó Phong liên hệ bán cho một đối tượng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Liên quan đến vụ án này, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 đối tượng về các hành vi mua bán.
Vận chuyển trái phép chất ma túy và trồng cây cần sa.